Cục Hàng không Việt Nam vừa công bố số liệu khai thác chuyến bay đúng giờ, chậm hay hủy chuyến của 5 hãng hàng không nội địa.
Theo đó, tổng cộng các hãng bay Việt Nam khai thác hơn 28.322 chuyến bay trong tháng 11.
Trong đó thì có 25.375 chuyến bay cất cánh đúng giờ, có nghĩa là đạt tỷ lệ 89,9%.
Nhưng trong khi đó thì có 2.947 chuyến bị chậm và 110 chuyến bị hủy. Dẫn đầu tình trạng chậm chuyến là hãng hàng không Vietjet Air với 1.625 chuyến, tiếp theo là Vietnam Airlines với 886 chuyến chậm, thứ ba là Jetstar Pacific với 270 chuyến chậm, Bamboo Airways với 128 chuyến chậm và Vasco có 38 chuyến chậm. Về số liệu hủy.